Biết người đàn ông đã yêu người phụ nữ khác, cô gái dùng clip ghi lại cảnh thân mật trước đó rồi uy hiếp, buộc nhân tình phải đưa mình 50 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý Huỳnh Thị Ngọc Mai, 22 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về hành vi cưỡng đoạt tài sản.